Ngay sau khi mình biết mình là F, mình đã thông báo với tất cả mọi người để mọi người cẩn trọng sức khỏe, trong đó có cả bác chủ nhà.
Mình thì chỉ mới thuê nhà được hơn nửa tháng, sau khi bác biết mình là F0 đã đuổi mình ra khỏi nhà, trả cho mình nửa số tiền cọc rồi bảo mình đi chỗ khác ở.
Lúc đó mình khá bối rối, không biết nên làm thế nào, vì là sinh viên năm nhất nên mình cũng không biết xoay sở thế nào cho kịp.
Cũng may là mình quen một anh khóa trên, ngay lập tức anh ấy tìm tạm cho mình một nhà trọ gần đó.
Để mình chuyển vào, để có thể tự cách ly, theo dõi và chữa trị covid tại phòng.
Còn về phía HG, cô bạn là sinh viên năm 3, trường Đại học Hà Nội.
Cô bạn test COVID-19 khi đến nhà bạn chơi và nhận ra kết quả dương tính.
Nhận thấy tình hình không ổn, cô bạn HG đã nhắn tin báo với chủ nhà và xin cách ly tại phòng.
Thế nhưng khi về đến nơi, chủ nhà đã khóa cửa và kêu cô bạn đi nơi khác cách ly, hết bệnh hẵng về.
Khi mình vừa đến nhà trọ thì cổng đã khóa rồi.
Vì mình sống chung chủ nên không có chìa khóa riêng để vào nhà.
Lúc ấy mình cũng không biết làm sao cả, bất lực và đành phải sang nhà bạn để cách ly, HG chia sẻ.
HG cho biết trong 2 năm qua dịch bệnh căng thẳng phải học online, cô bạn vẫn duy trì trọ.
Đóng tiền suốt thời gian qua dù không ở.
Cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự HG, cậu bạn NG, sinh viên năm nhất trường Đại học Thương mại.
Cũng bị chủ nhà yêu cầu chuyển đi khi biết mình là F.
Nhưng cậu bạn đã nhờ gia đình xử lý với chủ trọ một cách vô cùng hợp lý.
Mình cũng khá lo lắng khi bị chủ nhà yêu cầu rời đi khi dương tính với COVID-19.
Thế nhưng mình đã gọi cho gia đình và bố mẹ mình đã liên hệ với công an khu vực mình ở.
Nhờ được công an phường liên hệ với chủ nhà, vậy nên mình được ở lại tiếp tục cách ly.
Và thuê trọ đến khi hết hạn hợp đồng.
NG cho rằng mọi chuyện đều có cách giải quyết, thế nên các bạn sinh viên khi thuê nhà.
Nên ký hợp đồng rõ ràng, đừng chỉ bàn hợp đồng qua miệng.
Khi rơi vào những trường hợp hoàn cảnh tương tự thế này.
Sẽ dễ dàng ứng biến xử lý hơn.
Ngoài gặp những trường hợp gây khó, gây dễ, rất có nhiều sinh viên liên tục đăng tải.
Những đoạn tin nhắn vô cùng dễ thương khi được chủ trọ giảm tiền nhà.
Hỗ trợ nhiệt tình khi có những thành viên thuê trọ bị mắc covid mười chín.
Hoài Trang 22 tuổi, sinh viên năm 4 trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Cô bạn trọ tại Hà Đông, cách trường 4 km.
cô bạn hiện đang dương tính với covid mười chín ngày thứ năm

Ngày đầu tiên nhiễm bệnh, cô bạn đã thông báo ngay với bác chủ trọ.
Và nhận được sự giúp đỡ vô cùng nhiệt tình.
Khi bác chủ nhà biết mình là F0, bác đã hỏi thăm cũng như kêu mình tĩnh dưỡng sức khỏe.
Mấy ngày nay, mỗi sáng bác đi chợ đều mua hoa quả, đồ ăn xịt khuẩn để trước cửa phòng của mình.
Bác còn nấu cả nước gừng, nước dừa gửi cho mình các mẹo chữa COVID-19 tại nhà, Hoài Trang tâm sự.
Hoài Trang cũng cho biết khi bác biết mình là F0, bác còn quan tâm nhiều hơn, hỏi han.
Vì bác chủ nhà sợ cô bạn cách ly một mình có nhiều vấn đề.
Cô bạn còn cho biết thêm, đợt dịch Covid nào mình cũng được hỗ trợ, có khi được miễn phí trọ trong nguyên cả một đợt dịch.
Thuê trọ mà sinh viên về quê không ở thì bác cũng không lấy tiền.
Mình thấy rất may mắn khi thuê được chỗ ở thế này, học tập các thứ cũng yên tâm hơn.
Còn với bạn Thu Hiền, 21 tuổi, sinh viên năm 3, trường Đại học Văn hóa cũng may mắn khi gặp chủ nhà rất hiểu tâm lý sinh viên.
Thu Hiền đang là F1 cách ly tại nhà.
Ngay sau khi thông báo chủ trọ rằng mình có nguy cơ cao dương tính với covid mười chín.
Thì cô bạn đã được chủ trọ quan tâm, giúp đỡ vô cùng chú đáo.
Thu Hiền cho biết ngay trong buổi tối cô trở thành F1, chủ trọ của mình đã mua đồ ăn.
Mang cho cô một số thuốc và dụng cụ sinh hoạt cá nhân để có thể thực hiện cách ly tại phòng.
Hiền chia sẻ, mình cảm thấy may mắn khi được giúp đỡ.
Lúc đầu mình nghĩ mọi thứ sẽ khó khăn hoặc bất ngờ vì sống trọ mà rất có thể làm ảnh hưởng.
Đến cả các bạn sinh viên khác vì sinh hoạt chung một nhà.
Nhưng khi được quan tâm giúp đỡ như mình hiện tại thì mình bớt lo hơn.
Hiền nói thêm, mình cũng có xem một số bài viết F0 F1 bị chủ trọ đuổi ra khỏi nhà.
Mình cũng sợ lắm, nhưng mà cũng may mình không rơi vào hoàn cảnh như vậy.
Trước tình hình dịch bệnh vô cùng phức tạp về chỗ ở dành cho các bạn dương tính với COVID-19.
Một số trường đã lên phương án hỗ trợ, giúp đỡ các bạn sinh viên.
Kịp thời nhất.
Đoàn trường Đại học Kinh tế Quốc dân Hà Nội thông báo.
Mỗi sinh viên là F sẽ được nhà trường hỗ trợ 1 triệu đồng.
Đại học Kinh tế Quốc dân cũng lưu ý đoàn viên sinh viên khai báo tạm trú.
Để được hỗ trợ tại nơi ở và liên hệ bác sĩ nếu có những dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
Nhiều trường đại học cũng lên phương án học online cho những sinh viên hiện đang cách ly không thể đi học.
Các trường cũng lên kế hoạch cho các f, không để bỏ sót bất kỳ trường hợp sinh viên nào cả.
Hỗ trợ các phương án kịp thời nhất.
Từ khi sinh viên đi học tập trung trở lại, Đại học Công nghệ Tp hcm HUTECH.
Ghi nhận khoảng 10 trường hợp nghi mắc covid mười chín tại trường.
Các sinh viên này đều được xét nghiệm nhanh kháng nguyên COVID-19 bước đầu.
Bởi trung tâm y tế của trường và hướng dẫn về địa phương thực hiện biện pháp khai báo.
Cách ly điều trị theo quy định.
Trước khi tổ chức dạy và học trực tiếp trong bối cảnh bình thường mới.
Khi xây dựng thời khóa biểu, chúng tôi cũng tiên liệu việc trường hợp có sinh viên.
Giảng viên nghi nhiễm.
Do đó lớp học vẫn được tổ chức và trang bị các công nghệ.
Để có thể vận hành song song trực tiếp, trực tuyến trong trường hợp cần thiết.
Ông Nguyễn Trần Ngọc Phương, Phó trưởng phòng truyền thông của Đại học Công nghệ Tp hcm nói.
Nếu sức khỏe sinh viên kém hoặc có triệu chứng nặng, trường sẽ hỗ trợ trực tiếp cho từng trường hợp.
Về việc bảo lưu môn học hoặc tạo điều kiện học lại khi sức khỏe ổn định.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành công điện hỏa tốc.
Trong đó có ghi rõ đề xuất kêu gọi phương án tăng cường trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Nhất là Chủ tịch Ubnd các xã, phường, thị trấn trong việc vận động chủ nhà trọ.
Bố trí chỗ ở cho học sinh sinh viên mắc bệnh covid mười chín.
Trên cơ sở tình hình thực tiễn, nếu thật sự cần thiết sắp xếp, bố trí các trường hợp F thể nhẹ.
Tại các khu thu dung tập trung của thành phố.
Thưa quý vị và các bạn, trong lúc hoàn cảnh nhất.
Thì con người luôn cần những bàn tay nâng đỡ và cứu trợ.
Hy vọng chúng ta sẽ luôn là những người biết đồng cảm với khó khăn của người khác.
Cùng chung tay góp sức để đẩy lùi khó khăn dịch bệnh.
Và đến đây chương trình của chúng tôi cũng xin phép được khép lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.